Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Đã khởi tố bị can Trần Công Xuân thêm tội danh tổ chức đánh bạc.
Trước đó, đối tượng này đã bị khởi tố và tạm giam về tội hủy hoại tài sản.
Trước đó, ngày 1 tháng 1 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp các đơn vị nghiệp vụ.
Triệt xóa điểm đánh bạc với quy mô lớn.
Từ khi vừa mới hình thành, bắt quả tang 153 đối tượng đến từ tp hcm.
Đồng Nai, Kiên Giang, An Giang, Đồng Tháp, Cần Thơ đang sát phạt nhau bằng hình thức đá gà.
Lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại kho gạo bỏ hoang thuộc địa bàn huyện Vĩnh Thạnh.
Tang vật thu giữ gồm 2 tỷ 349 triệu đồng, 38 con gà đá, một bộ tài xỉu, 17 xe ô tô.
Tám xe mô tô và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố vụ án, khởi tố 30 bị can về tội.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Vụ án đã được chuyển cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh.
Thụ lý theo thẩm quyền.
Quá trình điều tra thu thập chứng cứ, đến ngày 12 tháng 10 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh.
Tiếp tục khởi tố bị can Trần Công Xuân thêm tội tổ chức đánh bạc.
Trước đó, ngày 26 tháng 3 năm 2021, Trần Công Xuân đã bị khởi tố và tạm giam về tội hủy hoại tài sản.
Ngày 10 tháng 10 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thốt Nốt đã kết luận điều tra.
Đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố các bị can Trần Công Xuân và các đồng phạm gồm.
Nguyễn Quốc Cường, Nguyễn Quốc Tài Nguyên, Hồ Thanh Hải về tội hủy hoại tài sản.
Trịnh Thanh Tú, Nguyễn Minh Tới về tội không tố giác tội phạm.